Và phu nhân. Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam-Nhật Bản.
Đang tiếp tục phát triển tốt đẹp, mạnh mẽ và thực chất trên nhiều lĩnh vực.
Sự tin cậy chính trị ngày càng được củng cố.
Các chuyến thăm, tiếp xúc ở các cấp, nhất là cấp cao.
Được duy trì thường xuyên ở các kênh Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội.
Ngay sau khi kết thúc hội đàm và chứng kiến lễ ký kết 12 văn kiện hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Gồm kỹ thuật số, môi trường, năng lượng, cơ sở hạ tầng.
Hai thủ tướng đã có cuộc gặp gỡ báo chí.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thông báo hai bên đã có cuộc hội đàm thành công.
Với nhiều nội dung rất quan trọng, tiếp tục khẳng định quyết tâm làm sâu sắc hơn.
Quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước, khôi phục và đẩy mạnh hợp tác.
Trong điều kiện bình thường mới trên tất cả các lĩnh vực.
Hai bên đã thỏa thuận về việc áp dụng quy chế đi lại ưu tiên.
Nhất trí sớm khôi phục đường bay thương mại, thúc đẩy sớm mở cửa thị trường.
Hai bên tái khẳng định tầm quan trọng bảo đảm hòa bình, an ninh, an toàn.
Tự do hàng hải và hàng không tại Biển Đông, thúc đẩy giải quyết tranh chấp.
Bằng biện pháp hòa bình, không sử dụng vũ lực hoặc đe dọa sử dụng vũ lực.
Nghiêm túc tuân thủ luật pháp quốc tế, nhất là Công ước của Liên Hiệp Quốc.
Về luật biển 1982 trong các hoạt động trên biển.
Thủ tướng Nhật Bản quyết định cung cấp vật tư hỗ trợ khẩn cấp cho Việt Nam.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn gây ra ở miền Trung Việt Nam.
Thủ tướng Suga Yoshihide cho biết, năm nay Việt Nam là chủ tịch ASEAN.
Việt Nam là đối tác quan trọng của Nhật Bản và đóng vai trò trọng yếu.
Khi Nhật Bản tiến hành chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở.
Nhật Bản là quốc gia trong khu vực này và Nhật Bản sẽ đóng góp cho hòa bình và thịnh vượng ở khu vực.
Tôi chọn Việt Nam vì Việt Nam là một địa điểm thích hợp nhất.
Để tôi gửi thông điệp này lần đầu tiên ra thế giới.
Hai bên đã đạt được thỏa thuận về hiệp định chuyển giao thiết bị và kỹ thuật quốc phòng.
Là một bước phát triển lớn trong sự hợp tác an ninh quốc phòng giữa hai nước.
Tôi tin chắc rằng hợp tác an ninh quốc phòng giữa hai nước sẽ tiếp tục được thúc đẩy.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng Nhật Bản đã chào xã giao Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tại Văn phòng Trung ương Đảng.
Chiều nay, ông Suga Yoshihide có buổi nói chuyện với.
Sinh viên Đại học Việt Nhật ở Hà Nội và phát biểu về chính sách Đông Nam Á.
Đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh và hội kiến Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Sau chuyến thăm Việt Nam, Thủ tướng Suga Yoshihide sẽ đến Indonesia vào ngày mai.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã tiếp ngài Daniel Kritenbrink, đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ.
Năm 2020, Việt Nam và Hoa Kỳ kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao song phương.
Trải qua 1/4 thế kỷ, quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Đã phát triển sâu rộng trên cả 9 lĩnh vực trụ cột.
Với 6 cơ chế đối thoại song phương hiệu quả, thực chất và nhiều diễn đàn hợp tác đa phương.
Hợp tác chính trị, ngoại giao, an ninh quốc phòng, kinh tế, thương mại, y tế.
Là những điểm sáng của quan hệ song phương.
Trong đó hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan của Hoa Kỳ.
Trong các lĩnh vực an ninh trật tự tiếp tục được duy trì, củng cố và phát triển tích cực.
Đạt được nhiều kết quả quan trọng, góp phần vào việc củng cố lòng tin chiến lược giữa hai nước.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới hai bên tiếp tục thúc đẩy hợp tác.
Trên các lĩnh vực cùng có lợi ích như chia sẻ thông tin, phòng chống các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm kinh tế, tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người.
Lạm dụng tình dục trẻ em, tội phạm công nghệ cao, đảm bảo an ninh mạng, v v.
Trước bối cảnh tình hình đại dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, Bộ trưởng Tô Lâm chân thành bày tỏ cảm thông.
Chia sẻ với những thiệt hại do dịch COVID-19 gây ra tại Hoa Kỳ, tin tưởng Hoa Kỳ sớm khắc phục hậu quả.
Và phục hồi sau đại dịch, đồng thời mong muốn tạo điều kiện cho Việt Nam cùng các nước khu vực.
Tiếp cận sớm với vaccine sau khi Hoa Kỳ nghiên cứu sản xuất thành công.
Bày tỏ vui mừng trước sự phát triển tốt đẹp của quan hệ hợp tác Hoa Kỳ Việt Nam.
Nhất là từ khi hai bên xác lập quan hệ đối tác toàn diện.
Đại sứ Daniel Kritenbrink chân thành chúc mối quan hệ hợp tác này ngày càng phát triển.
Đạt được nhiều kết quả tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực hợp tác.
Khẳng định trên cương vị công tác của mình sẽ thúc đẩy mạnh mẽ mối quan hệ hợp tác.
Giữa các cơ quan hữu quan Hoa Kỳ với Bộ Công an Việt Nam, góp phần đưa quan hệ hợp tác.
Hai quốc gia Hoa Kỳ, Việt Nam tiếp tục đi vào chiều sâu, đáp ứng lợi ích và nguyện vọng.
Của nhân dân hai nước vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Chiều nay, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã thay mặt lãnh đạo Bộ Công an trao quyết định của Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương.
Quân công hạng nhất cho đồng chí Thượng tướng Bùi Quang Bền, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trân trọng trao bằng huân chương quân công hạng nhất tặng thượng.
Tướng Bùi Quang Bền, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an vì đã có thành.
Tích đặc biệt xuất sắc trong xây dựng lực lượng công an nhân dân, giữ gìn an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã.
Chúc mừng Thượng tướng Bùi Quang Bền, thăm hỏi và chúc sức khỏe đồng chí Bùi Quang Bền cùng.
Thân nhân gia đình. Đồng chí Thứ trưởng bày tỏ trân trọng, biết ơn về những cống hiến lớn lao.
Của đồng chí Bùi Quang Bền đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc nói chung.
Đối với sự nghiệp xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cho biết, Thượng tướng Bùi Quang Bền có hơn 40 năm gắn bó với lực lượng.
Công an nhân dân, được Đảng, Chính phủ giao nhiều trọng trách, dù ở bất kỳ cương vị công tác nào.
Đồng chí cũng luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, có nhiều ý tưởng sáng tạo.
Đóng góp quan trọng, đặc biệt trong lĩnh vực xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đến năm 2016, đồng chí Bền được nghỉ công tác, hưởng chế độ hưu trí theo quy định. Với những.
Thành tích xuất sắc đó, đồng chí đã vinh dự được Đảng, Nhà nước tặng thưởng huân chương quân công.
Hạng nhất. Bày tỏ sự xúc động và trân trọng sự ghi nhận những tình cảm tốt đẹp của Đảng.
Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã dành tặng. Thượng tướng Bùi Quang.
Bền chân thành cảm ơn và hứa sẽ phát huy truyền thống vẻ vang của gia đình, giáo dục con cháu.
Cố gắng tu dưỡng, có những đóng góp thiết thực cho đất nước, cho công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân.
Sau 6 tháng triển khai trên mạng Zalo, mô hình kết nối mạng xã hội bình yên cho mỗi gia đình bước.
Đầu đã cho thấy hiệu quả về phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội. Và trong sáng ngày hôm nay.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức hội nghị đánh giá mô hình này. Đồng chí Trung tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và chỉ đạo hội nghị.
Báo cáo tại hội nghị của Công an tỉnh Đắk Lắk cho thấy, sau 6 tháng triển khai.
Thông qua mạng Zalo, các đơn vị nghiệp vụ đã giải quyết được gần 570 tin vấn đề về an ninh trật tự.
Trả lời giải quyết gần 5.300 câu hỏi liên quan đến thủ tục hành chính, tất cả đều rất nhanh chóng kịp.
Thời, kéo giảm 6,58% số vụ xâm phạm trật tự xã hội so với 9 tháng đầu năm ngoái.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, mạng Zalo là ứng dụng có yếu tố.
Nước ngoài và chưa được cấp phép theo quy định. Do đó, một mặt phát huy những điểm tích cực trong công.
Tác tuyên truyền, kết nối người dân, tiếp nhận và xử lý các thông tin tố giác tội phạm thì cần phải làm.
Chủ được các trang mạng xã hội, nhất là về vấn đề an ninh, bảo mật mạng, tránh bị các loại tội phạm.
Chiếm quyền hoạt động và thông qua mạng xã hội để chống phá kích động. Từ những ưu nhược điểm của.
Mô hình này, đồng chí Thứ trưởng cũng chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục nghiên cứu thật kỹ để.
Có những điều chỉnh khắc phục phù hợp. Khi đảm bảo được vấn đề bảo an, bảo mật sẽ triển khai nhân rộng.
Đồng thời tiến tới phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông trao đổi thông tin, hỗ trợ hoạt động.
Phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và các vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, 10 năm ngày Phụ nữ Việt Nam.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an đã tổ chức lễ kỷ niệm và tuyên dương.
Phụ nữ cảnh vệ tiêu biểu giai đoạn 2015-2020. Được thành lập từ năm 1961.
Hội Phụ nữ Cục Cảnh vệ, nay là Hội Phụ nữ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, đã làm tốt chức năng.
Nhiệm vụ tập hợp thu hút đông đảo hội viên, động viên khuyến khích hội viên luôn giữ vững.
Tinh thần yêu nước, lòng trung thành, cần cù, sáng tạo, mưu trí, dũng cảm, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Xứng đáng là phụ nữ Việt Nam thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa, tự tin, tự trọng.
Trung hậu, đảm đang. Hiện nay, với hơn 200 chị em, Hội Phụ nữ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ có mặt trên.
Nhiều lĩnh vực công tác từ tham mưu, hậu cần, xây dựng lực lượng, qua đó đã góp phần tôn vinh.
Người phụ nữ Công an Nhân dân nói chung và phụ nữ cảnh vệ Công an Nhân dân nói riêng.
Bản lĩnh, tự tin, tự trọng, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao. Qua đó nhân rộng các điển hình.
Tiên tiến, phấn đấu trong thời gian tới, các chị em trong Hội Phụ nữ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tiếp.
Tục phát huy truyền thống lực lượng cảnh vệ, niềm đam mê với nghề, khắc phục khó khăn.
Vừa làm tốt chức danh trong gia đình và trong đơn vị, đóng góp nhiều hơn nữa trí tuệ.
Sức lực của mình vào sự thành công của lực lượng cảnh vệ công an nhân dân.
Nhân dịp này, 20 cá nhân đã được tuyên dương phụ nữ cảnh vệ tiêu biểu giai đoạn 2000.
Thưa quý vị và các đồng chí, ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an đã gửi thư thăm hỏi gia đình đồng chí Đại úy Trương Văn Thắng.
Cán bộ công an xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã hy sinh khi thực hiện nhiệm vụ.
Phòng chống thiên tai, ứng cứu nhân dân tại địa bàn cơ sở. Nội dung thư nêu rõ.
Ngày 18 tháng 10 năm 2020, Đại úy Trương Văn Thắng, quê quán xã Quảng Sơn, huyện Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Cán bộ công an xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã hy sinh khi thực hiện nhiệm vụ.
Phòng chống thiên tai, ứng cứu nhân dân tại địa bàn cơ sở.
Sự hy sinh của đồng chí Đại úy Trương Văn Thắng đã thể hiện tinh thần, phẩm chất cao đẹp của người chiến sĩ.
Công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân quên mình, góp phần tô thắm thêm truyền thống vẻ vang.
Của Công an Nhân dân Việt Nam. Đây là tổn thất lớn đối với gia đình đồng chí Đại úy Trương Văn Thắng.
Lực lượng công an nhân dân nói chung và của công an tỉnh Quảng Trị, chính quyền địa phương nói riêng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương tinh thần anh dũng.
Của đồng chí Trương Văn Thắng, bày tỏ sự cảm thông sâu sắc, chia sẻ những đau thương mất mát.
Gửi lời thăm hỏi ân cần và lời chia buồn, tri ân tới gia đình đồng chí Đại úy Trương Văn Thắng.
Đồng thời chia sẻ những khó khăn thử thách trong thực thi nhiệm vụ của lực lượng công an cơ sở.
Công an tỉnh Quảng Trị nói riêng và cả nước nói chung.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng xin chia sẻ với nhân dân và chính quyền các cấp tỉnh Quảng Trị về những khó khăn mất mát.
Do bão, lũ đã gây ra và biểu dương tinh thần dũng cảm vì nhân dân phục vụ của cán bộ chính quyền các cấp.
Lực lượng quân đội, lực lượng công an địa phương qua việc triển khai phòng chống thiên tai, bão lũ vừa qua.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Cục Tổ chức Cán bộ, Bộ Công an chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Quảng Trị.
Và các đơn vị liên quan kịp thời tổ chức thăm hỏi, động viên, giúp đỡ gia đình đồng chí Đại úy Trương Văn Thắng.
Phối hợp với chính quyền địa phương và gia đình tổ chức tang lễ chú đáo, trọng thể.
Theo đúng nghi thức công an nhân dân cho đồng chí Đại úy Trương Văn Thắng.
Tổ chức thăm hỏi gia đình có người thân bị thương vong và những cán bộ xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa bị thương vừa qua.
Công an tỉnh Quảng Trị cùng với các cơ quan chức năng tổ chức hoạt động tuyên truyền.
Học tập tấm gương đồng chí Đại úy Trương Văn Thắng, đồng thời làm tốt biện pháp bảo đảm an toàn cho nhân dân.
Và các lực lượng tham gia phòng chống thiên tai, nhất là tại các địa bàn có nhiều mối đe dọa nguy hiểm đến tính mạng người dân.
Và các lực lượng thực thi nhiệm vụ, góp phần bảo đảm an ninh trật tự, vì an ninh Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Trong mấy ngày tới, dự báo tiếp tục còn mưa lũ tại địa phương, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đồng chí lực lượng công an Quảng Trị.
Phối hợp với chính quyền, các lực lượng chức năng tiếp tục duy trì, bảo đảm tốt an ninh trật tự tại địa phương.
Chủ động nắm tình hình, tổ chức sơ tán, sẵn sàng cứu trợ nhân dân.
Hiện tại thi thể của Đại úy Trương Văn Thắng đã được tìm thấy, thế nhưng do địa hình nguy hiểm.
Khu vực xã Hướng Việt bị cô lập hoàn toàn nên thi thể của đồng chí Thắng vẫn chưa thể đưa ra ngoài.
Công an các đơn vị đang huy động lực lượng để nhanh chóng tiếp cận hiện trường, đưa thi thể của đồng chí về an táng.
Trong buổi làm việc với công an các đơn vị tại tỉnh Quảng Trị vào sáng nay, 19 tháng 10.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã đặc biệt tổ chức cuộc họp đề nghị các đồng chí công an địa phương.
Những người thông thuộc địa bàn nhanh chóng đưa ra giải pháp tìm mọi cách để tiếp cận với xã Hướng Việt.
Để đưa thi thể của đồng chí về lo hậu sự.
công an các đơn vị đang huy động lực lượng để nhanh chóng tiếp cận hiện trường đưa thi thể của đồng chí về an táng
trong buổi làm việc với công an các đơn vị tại tỉnh quảng trị vào sáng nay mười chín tháng mười

Để thấy là xác định trách nhiệm cho toàn lực lượng công an huyện, chúng ta phải thấy đây là một trong những công việc ưu tiên hàng đầu.
Xã Hướng Việt đang bị cô lập bởi núi sạt lở, cắt đứt mọi tuyến đường.
Để có thể khắc phục, thông xe vào đến hiện trường phải mất từ 7 đến 10 ngày.
Vì vậy, công an các đơn vị đã cử các tổ công tác đi bộ băng rừng qua biên giới nước Lào để vào xã Hướng Việt.
Lực lượng công an huyện Hướng Hóa và công an tỉnh đã chia làm 3 tổ.
Mỗi tổ 10 đồng chí đã băng đường rừng bằng cách là đi vào xã trung tâm xã Hưng Vùng.
Sau đó là đi vào các cái đường tiểu ngạch vào làm cửa khẩu Chan.
Sau đó là phải đi bộ hành quân đường rừng qua bên phía đất bạn Lào.
Sau đó là đi bằng các cái đường mòn lối mở phía bên biên giới bạn Lào.
Và nhờ dân bản ở bên Lào kia, người ta sẽ dẫn.
Dẫn đường để cho là anh em cán bộ chiến sĩ công an huyện băng rừng để tiếp cận đến xã Hương Việt.
Toàn bộ lực lượng công an huyện quyết tâm bằng mọi cách phải tiếp cận được địa bàn xã Hưng Việt.
Và sau khi địa bàn tiếp cận thì làm các cái thủ tục, nếu được là sẽ đưa thi thể của đồng chí Trương Văn Việt là đưa ra trong đêm.
Và nếu như điều kiện thuận lợi tiếp cận được thì trong đêm và rạng sáng đêm nay sẽ đưa được thi thể.
Của đồng chí ra đến địa bàn của trung tâm tỉnh Khe Sanh của Hướng Hóa.
Hiện tại, thời tiết bất lợi, đường đi trắc trở, các tổ công tác vẫn chưa tiếp cận được hiện trường.
Nhưng các cán bộ chiến sĩ công an vẫn quyết tâm băng rừng xuyên đêm để nhanh chóng đưa đồng đội về nơi an nghỉ.
Còn vào chiều nay tại Nghĩa trang Liệt sĩ thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố đã tổ chức trọng thể lễ an táng cho bốn liệt sĩ quê ở Nghệ An.
Hy sinh trong lúc thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ tại Thủy điện Rào Trăng Ba vào ngày 13 tháng 10 năm 2000.
Từ sáng sớm, bất chấp mưa lớn không ngớt, hàng nghìn người dân đã có mặt tại nghĩa trang liệt sĩ thành phố Vinh để tiễn đưa các liệt sĩ về nơi an nghỉ cuối cùng.
Bốn liệt sĩ hy sinh trong lúc thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ tại thủy điện Rào Trăng Ba, quê tại Nghệ An.
Gồm Thượng tá Nguyễn Tiến Dũng, Phó trưởng phòng tác chiến Bộ Tham mưu Quân khu 4.
Thượng tá Lê Tất Thắng.
Phó Lữ đoàn trưởng, Tham mưu trưởng Lữ đoàn 80 Quân khu 4.
Thiếu tá Nguyễn Cảnh Cường, đại đội trưởng đại đội 6, tiểu đoàn 2, lữ đoàn 80, quân khu 4.
Đại úy Đinh Văn Trung, Đại trưởng Đại đội 6, Tiểu đoàn 2, Lữ đoàn 80, Quân khu 4.
Đã được đón về và tổ chức lễ an táng tại quê nhà.
Buổi lễ được tổ chức chu đáo, trang nghiêm theo nghi thức của quân đội.
Đại diện lãnh đạo tỉnh Nghệ An, các sở ban ngành và rất đông người thân, gia đình, đồng chí đồng đội và người dân.
Đã có mặt.
Dâng hoa, thắp nén tâm hương tiễn đưa các liệt sĩ về nơi an nghỉ cuối cùng.
Thưa quý vị và các đồng chí, tính đến chiều ngày hôm nay 19 tháng 10.
Mưa lũ tại miền Trung đã khiến 128 người chết và mất tích.
Hàng trăm nghìn hộ dân vẫn chịu cảnh ngập lụt, cụ thể là có 102 người chết, 26 người mất tích.
Về tình hình giao thông, mưa lũ cũng đã khiến 13 tuyến quốc lộ, 30.050.
Đường giao thông địa phương bị ngập, sạt lở hư hỏng.
Tại các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Hiện tại, ngập lụt tiếp tục chia cắt tại 3 điểm trên quốc lộ 1A thuộc tỉnh Quảng Bình.
Và một vị trí trên đường Hồ Chí Minh.
Nhiều tuyến đường nội tỉnh đang ngập lụt chia cắt.
Theo báo cáo của các tỉnh, tính đến 16 giờ chiều ngày hôm nay.
Tại các tỉnh Hà Tĩnh, Thừa Thiên Huế đã sơ tán 28.938 hộ trên 90.967 người.
Ngoài ra vẫn còn 166.782 hộ dân bị ngập.
Trong đó Quảng Bình có hơn 84.600 hộ.
Quảng Trị có hơn 53.700 hộ.
Để chủ động ứng phó với mưa lớn, lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Và áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vừa có công điện khẩn gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa đến Quảng Nam.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Thông báo cho chủ các phương tiện thuyền.
Tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển.
Và diễn biến của áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh.
Thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Đồng thời, giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ cứu nạn.
Để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền.
Hướng dẫn bảo đảm an toàn cho người và tài sản, khách du lịch.
Trên các đảo ven biển, lồng bè, các khu nuôi trồng thủy sản.
Và bảo vệ công trình ven bờ.
Chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông.
Nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Các bến đò, khu vực đường bị ngập.
Tổ chức vận hành, bảo đảm an toàn các hồ đập thủy lợi, thủy điện.
Đối với các hồ đập sung yếu.
Cần chủ động hạ thấp mực nước để bảo đảm an toàn.
Bố trí lực lượng thường trực tại các hồ chứa đã đầy nước.
Hồ chứa có nguy cơ mất an toàn để kịp thời xử lý khi có tình huống.
Triển khai công tác bảo đảm an toàn đê điều.
Đặc biệt là các trọng điểm sung yếu.
Chủ động tiêu thoát nước đệm, phòng chống úng ngập.
Triển khai các phương án bảo vệ sản xuất nông nghiệp.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời cứu hộ.
Cứu nạn và khắc phục nhanh hậu quả bão lũ.
Huy động mọi phương tiện, nguồn lực nhanh chóng tìm kiếm.
Cứu hộ cứu nạn các nạn nhân đang còn bị mất liên lạc.
Khắc phục giao thông trên các quốc lộ, tỉnh lộ, đường sắt.
Để kịp thời động viên và chia sẻ khó khăn với người dân vùng ngập lụt.
Ở các tỉnh miền Trung.
Cán bộ chiến sĩ báo Công an Nhân dân cùng với các mạnh thường quân.
Đã huy động được hàng trăm suất quà hỗ trợ.
Và trong ngày hôm nay, đoàn đã đến với bà con nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Xã Quảng An, huyện Quảng Điền.
Tỉnh Thừa Thiên Huế. Mưa lớn kéo dài nhiều ngày liên tiếp.
Cộng với các hồ chứa, hồ thủy điện điều tiết xả lũ.
Khiến hơn 2.000 hộ dân ở 7 thôn có nhà bị ngập sâu.
Hơn 20 hectare hoa màu bị thiệt hại.
Cuộc sống của người dân gặp nhiều khó khăn.
Gia đình chị Huỳnh Thị Diện là một trong số đó.
Nhiều đồ đạc, tài sản trong nhà cũng đã bị nước cuốn trôi.
Bởi vậy mà món quà của đoàn công tác báo Công an Nhân dân.
có ý nghĩa là một trong số đồ đạc
Với gia đình chị và các hộ dân lúc này.
Riêng tại xã Quảng An, đoàn công tác đã trao 170 suất tiền mặt.
Vượt qua những chặng đường khó khăn, ngập lụt.
Đoàn công tác cũng đã đến với người dân thị trấn Sịa, huyện Quảng Điền.
Và người dân xã Phong Mỹ.
Huyện Phong Điền.
Giá trị vật chất nó không là lớn.
Nhưng mà đây là một cái giá trị về tinh thần.
Với một cái tinh thần, cái truyền thống là tương thân tương ái.
Và lá lành đùm lá rách thì cũng với là cái mong muốn là góp phần.
Hỗ trợ cho đồng bào vùng bị thiệt hại nặng lũ lụt.
Thì sớm được ổn định cái đời sống và tiếp tục để mà sản xuất sau cái mưa lũ.
Cũng trong chuyến đi, đoàn đã đến viếng gia đình các liệt sĩ hy sinh khi đi cứu nạn.
Tại thủy điện Rào Trăng Ba, trao tổng số tiền 25 triệu đồng.
Để hỗ trợ thân nhân năm liệt sĩ ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đoàn cũng đã trao quà hỗ trợ cho lực lượng công an một số xã.
Đây là lực lượng bám cơ sở, không ngại nguy hiểm, vất vả.
Giúp đỡ, hỗ trợ nhân dân trong mưa lũ.
Báo Công an Nhân dân và các nhà hảo tâm là quan tâm.
Tặng quà đây là niềm động viên rất lớn.
Là cái tấm lòng của các nhà hảo tâm, của các đồng chí cho anh em.
Để anh em là có động lực để phấn đấu trong công tác để hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Tổng số quà và tiền đã và sẽ được báo Công an Nhân dân và các mạnh thường quân.
Trao cho người dân tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Đà Nẵng, Quảng Trị.
Trị giá hơn 600 triệu đồng.
Hành trình đến với những vùng khó khăn, ngập lụt.
Còn tiếp tục.
Bản tin nhật ký an ninh đến đây cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.